Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra phán quyết cuối cùng đối với Đào Thị Mộng Thường, 46 tuổi, trú huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Thương bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố ra trước tòa án xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối mặt với cáo buộc, Đào Thị Mộng Thường khẳng định mình và nạn nhân có quan hệ tình cảm, số tiền hơn 9 tỷ đồng mà cô chiếm đoạt kia là được tặng.
Theo cáo trạng, năm 2019, Đào Thị Mộng Thường lập Facebook tên Đào Ngọc Minh, giới thiệu là Việt kiều Canada để tiếp cận, làm quen anh NVH quê Nghệ An thông qua một nhóm về Phật Pháp.
Trên Facebook này thường đăng tải hình ảnh thể hiện mình là một cô gái trẻ trung xinh đẹp, giàu có.
Khi đã quen biết, Thương sử dụng thêm các ứng dụng mạng xã hội như Zalo, Viber để liên lạc trò chuyện với anh Hát.
Thời điểm này anh Hát đang ly thân vợ nên khi nghe cô gái tên Ngọc Minh xinh đẹp, giàu có nhắn tin làm quen, tỏ ra là người biết lắng nghe, thấu hiểu nên đồng ý làm bạn.
Ngọc Minh nói với anh Hát, bố là Nguyễn Gia Nam, Việt kiều Canada, mẹ là Nguyễn Kim Phụng, gốc Hồng Kông, chủ một hãng vận tải lớn ở Canada.
Thực tế thì đây là chồng và mẹ ruột của Thường.
Gia đình Ngọc Minh có ba chị em nuôi, gồm có Thường, Thi, con gái riêng của chồng Thường, Bi, thực tế là con rể của chồng Thường.
Trong đó Thường nắm 15% cổ phần công ty và là người được gia đình Ngọc Minh tin tưởng sử dụng tài khoản ngân hàng để giao dịch làm ăn mua sắm.
Thường kỳ công xây dựng các tình huống như sinh nhật, du lịch để anh Hát tin Ngọc Minh là có thật.
Sau thời gian dài tâm sự qua lại, anh Hát nảy sinh tình cảm với Ngọc Minh.
Trong thời gian từ ngày 19 tháng 9 năm 2019 đến ngày 27 tháng 4 năm 2022.
Bằng cách tạo ra nhiều tình huống khác nhau như cần tiền làm ăn, làm giấy tờ, tặng quà, làm thủ tục thừa kế đầu tư đất.
Mộng Thường trong vai diễn Ngọc Minh đã được anh Hát chuyển tổng cộng hơn 12,2 tỷ đồng.
Để anh Hát tin tưởng vào tình cảm của Ngọc Minh, Thương cũng chi hơn 400 triệu đồng để mua quà tặng.
Và chuyển hơn 2,5 tỷ đồng để anh này đầu tư kinh doanh khi cần.
Trong thời gian quen biết, anh Hát nhiều lần đề nghị gặp mặt Ngọc Minh nhưng đều nhận được các lý do thoái thác trốn tránh.
Ngọc Minh cũng không bao giờ gọi điện thoại rõ mặt với anh này.
Ngày 27 tháng 4 năm 2022, anh Hát nghi ngờ nên hẹn gặp chị nuôi của Ngọc Minh là Mộng Thường tại một khách sạn cao cấp ở Đà Nẵng.
Tại đây khi gọi vào Zalo được lập dưới tên Ngọc Minh, anh Hát phát hiện tài khoản này thường sử dụng.
Lúc này người đàn ông mới chết đứng khi phát hiện người yêu không có thực, còn bản thân mình thì bị mộng thường lừa.
Anh Hát nhiều lần liên hệ, yêu cầu Thường trả lại tiền nhưng không có kết quả.
Nên đến công an tố giác hành vi phạm tội của người phụ nữ này.
Đào Thị Mộng Thường bị công an Nghệ An bắt giữ.
Phiên xét xử Đào Thị Mộng Thường từng hoãn một lần do bị cáo đề nghị gặp mặt, đối chất với anh Hát.
Nhưng anh này không có mặt, xin xét xử vắng mặt.
Tại phiên tòa, Thường cho rằng các hình ảnh đăng trên các tài khoản mạng xã hội là hình ảnh của Thường khi còn trẻ.
Không phải sử dụng hình ảnh trên mạng xã hội.
Thương không thừa nhận cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt tài sản mà cho rằng số tiền này là tình phí do anh Hát chủ động cho.
Theo bị cáo, anh Hát và bị cáo biết nhau, nhiều lần gặp gỡ, đi du lịch cùng nhau, chứ không phải là không biết như nạn nhân khai.
Thường đưa ra các bằng chứng là các tin nhắn anh Hát nhắn trong các lần giao dịch chuyển tiền với nội dung.
Cho tặng Ngọc Minh, cho tặng Mộng Thường, cho tặng vợ yêu, tặng quà để chứng minh việc anh Hát chuyển tiền là tự nguyện.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đã chứng minh các nội dung chuyển tiền này là anh Hát ghi theo yêu cầu của Thường.
Đây là thủ đoạn của Thường nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền của anh Hát.
Sau nhiều lần anh Hát yêu cầu gặp gỡ, Ngọc Minh đồng ý sẽ gặp tại một khách sạn nổi tiếng ở Đà Nẵng.
Tuy nhiên, nhân vật Ngọc Minh sau đó lấy lý do công việc đột xuất và nghi ngờ anh Hát lừa dối mình nên đã không có mặt.
Cơ quan chức năng xác định Đào Thị Mộng Thường đã sử dụng thủ đoạn gian dối nhằm lừa đảo chiếm đoạt của anh Hát hơn 12 tỷ đồng.
Trong đó người phụ nữ này dành hơn 6 tỷ đồng để mua kim cương, vàng, đá quý, cho anh trai vay 4 tỷ đồng.
Sử dụng hơn 2,7 tỷ đồng đi du lịch và tiêu xài cá nhân.
Trong quá trình thực hiện hành vi, Thương đã chuyển lại cho anh Hát gần 3 tỷ đồng gồm quà cáp và đầu tư kinh doanh.
Bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự đối với số tiền chiếm đoạt hơn 9 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra, anh trai Thường đã trả lại cho anh Hát 4 tỷ đồng vay của Thường trước đó.
Nạn nhân yêu cầu Thường bồi thường hơn 5 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, Đào Thị Mộng Thường thay đổi lời khai so với quá trình điều tra.
Không thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, các lời khai bằng chứng mà Thường đưa ra là không có căn cứ.
Hội đồng xét xử nhận định, quá trình điều tra xét hỏi, tranh luận công khai tại phiên tòa.
Đủ căn cứ khẳng định Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố bị cáo.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là đúng người đúng tội.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Đào Thị Mộng Thường tù chung thân.
Thời gian gần đây, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Nhất là thông qua mạng xã hội như Zalo, Facebook có xu hướng ngày càng gia tăng.
Gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân, bức xúc trong dư luận xã hội.
Do đó, người sử dụng mạng xã hội cần nâng cao cảnh giác.
Và không quá tin tưởng vào một người mới quen qua các nền tảng trực tuyến.
Theo Cục An toàn Thông tin, người dân cần cảnh giác và không quá nhanh tin tưởng vào một người mới gặp qua mạng xã hội.
Hoặc các nền tảng trực tuyến khác.
Lừa đảo tình cảm thường bắt đầu bằng việc xây dựng một mối quan hệ tình cảm nhanh chóng.
Để lấy lòng và đánh lừa nạn nhân.
Bước quan trọng tiếp theo là xác minh danh tính.
Khi gặp một người mới quen trên mạng xã hội hoặc các nền tảng trực tuyến.
Hãy xác minh danh tính của họ bằng cách tìm hiểu về họ.
Yêu cầu thông tin địa chỉ, số điện thoại liên hệ hoặc thậm chí gặp gỡ trực tiếp nếu có thể.
Đừng chia sẻ thông tin cá nhân quá nhanh chóng.
Hãy cảnh giác với những yêu cầu gửi tiền, đầu tư vào Forex.
Hoặc tham gia các giao dịch tài chính không rõ nguồn gốc.
Lừa đảo tình cảm thường sử dụng chiêu trò hứa hẹn lợi nhuận cao.
Hoặc cơ hội đầu tư hấp dẫn để chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Kiểm tra thông tin trước khi nhận hàng biêu kiện.
Trước khi nhận hàng biêu kiện của một người không quen biết.
Hãy kiểm tra và xác minh thông tin về địa chỉ, tên và các chi tiết khác.
Nếu nhận được một cuộc gọi thông báo rằng bạn đã trúng thưởng một giải thưởng lớn.
Hãy cẩn thận và xác minh thông tin từ nguồn tin cậy.
Lừa đảo thường sử dụng các cuộc gọi trúng thưởng để yêu cầu nạn nhân.
Cung cấp thông tin cá nhân nhạy cảm hoặc chuyển khoản tiền để nhận giải thưởng.
Hãy luôn nhớ rằng không có ai trúng thưởng mà không tham gia.
Hoặc không có cách để trúng thưởng mà không phải trả phí.
Tránh chia sẻ hình ảnh hoặc video nhạy cảm của bản thân.
Với những người không quen biết hoặc không tin tưởng.
Kẻ lừa đảo tình cảm có thể sử dụng các hình ảnh và video nhạy cảm này.
Để tống tiền nạn nhân sau đó.
Luôn nhớ rằng hình ảnh và video cá nhân là riêng tư.
Và chỉ nên được chia sẻ với người mà bạn thực sự tin tưởng.
Bảo vệ thông tin cá nhân bằng cách không chia sẻ quá nhiều thông tin.
Trên mạng xã hội hoặc các nền tảng trực tuyến.
Đặc biệt, hãy cẩn thận với việc cung cấp số điện thoại, địa chỉ nhà.
Tài khoản ngân hàng hoặc bất kỳ thông tin nhạy cảm nào.
Cho người không tin tưởng hoặc không biết.
Hãy luôn kiểm tra và xác minh thông tin trước khi thực hiện.
Bất kỳ hành động nào liên quan đến tài chính hoặc gửi thông tin cá nhân.
Bên cạnh đó, người dân nên tìm hiểu về các hình thức lừa đảo.
Và kiến thức đầu tư tài chính, nắm vững kiến thức về các hình thức lừa đảo phổ biến.
Và cách nhận diện các dấu hiệu đáng ngờ giúp người dân nhận biết kịp thời.
Một tình huống lừa đảo.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội cho biết, thời gian gần đây,
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đang diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn mới rất tinh vi.
Các đối tượng lừa đảo thường sử dụng các tài khoản ngân hàng do mua bán.
Để thực hiện giao dịch chuyển và nhận tiền của bị hại.
Sau đó rửa tiền bằng nhiều phương thức khác nhau.
Theo đó, thủ đoạn của các đối tượng thường là đăng tải thông tin.
Trên các diễn đàn, hội nhóm mạng xã hội về việc thuê, mua tài khoản ngân hàng.
Hoặc tiếp cận với những người lao động có thu nhập thấp.
Người thiếu hiểu biết về pháp luật hoặc sinh viên các trường cao đẳng đại học.
Nhờ thuê mở tài khoản ngân hàng để nhận tiền công với giá từ 500.000 đến 1 triệu đồng.
Sau khi mở tài khoản, chủ tài khoản phải bàn giao thông tin đăng nhập internet banking.
Sim điện thoại, đăng ký tài khoản, thẻ ngân hàng cho đối tượng.
Đối tượng sẽ sử dụng các tài khoản ngân hàng này vào các hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây nhất, ngày 15 tháng 4, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với hai đối tượng Hoàng Văn Cương và Nguyễn Anh Văn.
Cùng sinh năm 1993, trú tại huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, hai đối tượng có trình độ đại học này đã dùng công nghệ.
Tạo hình ảnh một salon ô tô không có thật tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Để làm hình nền tài khoản Facebook ảo, sử dụng hình ảnh các xe ô tô cũ trên mạng.
Để đăng quảng cáo bán với giá rẻ, sử dụng số điện thoại và tài khoản ngân hàng.
Đứng tên của người khác để nhận tiền đặt cọc.
Lực lượng chức năng xác định từ tháng 11 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ.
Số người bị các đối tượng lừa đảo lên đến gần 100 người trên địa bàn cả nước.
Và số tiền bị chiếm đoạt khoảng 500 triệu đồng.
Trên thực tế, hành vi mua bán, cho thuê, cho mượn tài khoản ngân hàng hiện nay diễn ra rất phổ biến.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến tình trạng tội phạm liên quan đến lừa đảo, gian lận, đánh bạc.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.